Bị phạt từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm. Hoan hô Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có quyết định kịp thời, hợp lòng dân. Cần lấy trường hợp này làm gương. Thiệt hại vô cùng lớn cho xã hội. Bao nhiêu trường học, bao nhiêu trường đại học phải cho nghỉ. Bao nhiêu người dân phải cách ly xét nghiệm, tốn bao nhiêu tiền, thiệt hại thế này không đủ sao?
Vụ này cần xét xử và truyền trực tiếp công khai trên đài phát thanh và trên TV.
Để răn đe và kêu gọi mọi người nâng cao trách nhiệm với bản thân và với cộng đồng.
Trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Việc khởi tố vụ án hình sự, làm rõ trách nhiệm cá nhân tổ chức liên quan.
Qua đó, cơ quan chức năng phát hiện lỗ hổng nếu có để chấn chỉnh kịp thời.
Nhằm giảm thiểu vi phạm trong tương lai.
So với đợt bùng phát dịch COVID-19 trước đây, với những gì đang diễn ra, người dân thành phố Hồ Chí Minh có nhiều điểm để bớt lo lắng hơn và hy vọng sớm chặn đứng sự lây lan của dịch.
Nguồn lây nhiễm lần này đã nhanh chóng được vây chặt nhờ xác định sớm F0.
Cư dân mạng cho rằng người dân vẫn sẽ quyết định thành bại trong công cuộc chống dịch, đã có nhiều sự chuẩn bị để ứng phó với các tình huống.
Đó là chưa kể từ phía cơ quan nhà nước.
Nhiều bài học, nhiều đúc kết đã và đang mang đến hàng loạt biện pháp ứng phó kỹ lưỡng, chỉn chu hơn so với trước đây.
Bên cạnh đó, cư dân mạng kêu gọi tiếp tục các biện pháp phòng dịch, nâng cao trách nhiệm xã hội.
Nếu chủ quan coi thường, mọi công sức của hàng triệu người sẽ đổ sông đổ bể.
Hãy tiếp tục theo dõi, tương tác và cùng chúng tôi chia sẻ những biện pháp phòng dịch để ngăn chặn COVID-19 trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Sau sự việc bệnh nhân số 1342 là tiếp viên hàng không của hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines trở thành nguồn lây nhiễm COVID ra cộng đồng.
Do vi phạm các quy định về cách ly, trên mạng xã hội đã bắt đầu xuất hiện các bài đăng tin nhắn được cho là của các thành viên tổ bay.
Cùng với hãng hàng không trên Facebook bị khách hàng tẩy chay.
Vâng, ý thức và cách hành xử của một bộ phận cư dân mạng trước vụ việc này đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến hãng hàng không quốc gia.
Cộng đồng mạng mong rằng mỗi người dân thì cần có trách nhiệm.
Không vì một cá nhân đánh đồng những nỗ lực của cả một tập thể và có những cách hành xử văn minh hơn trên mạng xã hội.
Bởi việc điều khiển phương tiện lưu thông với tốc độ cao thì sẽ hạn chế khả năng phân tích, xử lý các tình huống khi xảy ra trên đường.
Mặc dù mức xử phạt đã được quy định tại Nghị định 100 20.
Song so với thực tế hiện nay.
Nhiều trường hợp đã vượt quá tốc độ gấp nhiều lần.
Và điều này khiến cho chúng ta phải đưa ra vấn đề đó là mức xử phạt lại chưa thỏa đáng và chưa đủ sức răn đe.
Cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn với tốc độ thiết kế 100 km một giờ.
Song thanh niên lái xe sang BMW đã thoải mái chân ga và đạt tốc độ kinh hoàng 223 km/h.
Rất may, đường vắng nên không gây ra hậu quả.
Với trường hợp vi phạm tốc độ, tài xế đã bị xử phạt 11 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Hành vi vi phạm về tốc độ, chạy quá tốc độ quy định cũng là một trong những nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông.
Hành vi trên thì đã gây ra khi mà người điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định.
Không chỉ gây nguy hiểm cho người và phương tiện chạy quá tốc độ.
Mà còn gây nguy hiểm cho người và các phương tiện giao thông khác.
Khi tham gia giao thông chạy quá tốc độ quy định sẽ dễ dẫn đến là cái tình trạng mất lái.
Cũng như là việc khó xử lý những tình huống bất ngờ, sự cố bất ngờ xảy ra.
Sẽ nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông.
Theo Nghị định 100, mức phạt quy định nếu vượt trên 35 km một giờ là 11 triệu đồng.
Rõ ràng, như trường hợp chạy đến 223 km một giờ, vượt quá tốc độ cho phép đến 123 km một giờ.
Mức phạt cũng chỉ ngang bằng với người lái xe vượt hơn 35 km một giờ.
Trong khi thực tế, hai trường hợp này chênh lệch rất lớn về tốc độ.
Cũng như mức độ nguy hiểm cho bản thân và người khác khi tham gia giao thông.
Theo các chuyên gia giao thông, mức phạt 11 triệu đồng là không tương xứng với hành vi.
Nên chưa đủ sức răn đe.
Tôi nghĩ rằng là nếu như mà đối với hành vi chạy tốc độ trên 200 km.
Chúng ta phạt 100 triệu.
Phạt 100 triệu thì mới bằng 10 lần cái hành vi kia.
Thì mới gọi là tương đương tương thích về mặt kinh tế trong cái thời gian tới.
Xây dựng luật sửa đổi của luật 2008.
Và nghị định coi như tương thích cùng với lại cái luật đó.
Chúng ta cần phải có những cái quy định nó đầy đủ hơn, chặt chẽ hơn.
Đặc biệt là chú trọng đến những cái hành vi nguy hiểm như là chạy tốc độ cực cao.
Cũng theo các chuyên gia giao thông.
Việc tước giấy phép lái xe đối với hành vi chạy quá tốc độ.
Cũng chưa phù hợp so với những trường hợp chạy với tốc độ cực cao.
Tiềm ẩn rất lớn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Vì vậy, cần phải tước giấy phép lái xe và sau 1-2 năm mới được sát hạch lại.
Chứ không chỉ tước giấy phép lái xe 3 đến 6 tháng như quy định hiện hành.
Giấy phép lái xe chắc chắn là chúng ta phải đề xuất phương án là cắt giấy phép lái xe.
Tức là hủy hoàn toàn giấy phép lái xe.
Chứ không có khái niệm ở giữa 3 tháng, 6 tháng gì cả.
Thì tôi nghĩ rằng là đối với những người có những hành vi mà chạy nguy hiểm như thế.
Rõ ràng là thần kinh họ rất khác thường.
Coi thường pháp luật.
Và như vậy thì người ta không có thể kiểm soát được cái hành vi người ta.
Và chúng ta phải cắt ngay giấy phép lái xe.
Theo các chuyên gia giao thông.
Hiện nay trên các tuyến cao tốc đều lắp đặt camera giám sát.
Do đó, các cơ quan chức năng cần tăng cường kiểm soát chặt chẽ.
Kịp thời phát hiện các trường hợp chạy quá tốc độ để kịp thời ngăn chặn.
Tránh để xảy ra những tai nạn giao thông nghiêm trọng từ những hành vi coi thường pháp luật.
Những năm gần đây, nhằm thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội cũng như là tăng cường hội nhập quốc tế.
Nhà nước ta đã thực hiện nhiều chính sách cởi mở.
Tạo điều kiện cho người nước ngoài nhập cảnh.
Để du lịch, làm việc, sinh sống.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, các lực lượng chức năng ở nhiều địa phương.
Đã phát hiện và bắt giữ không ít vụ việc vi phạm pháp luật.
Do người nước ngoài thực hiện như là trộm cắp, lừa đảo, tổ chức đánh bạc.
Buôn bán, vận chuyển và sản xuất ma túy.
Và mới đây nhất là vụ án gây chấn động dư luận.
Giám đốc Hàn Quốc giết người giấu xác trong vali.
Thực tế trên cho thấy chúng ta cần phải tăng cường hơn nữa.
Các biện pháp ngăn chặn người nước ngoài hoạt động phạm tội trên lãnh thổ Việt Nam.
Và để bàn luận sâu hơn về vấn đề này.
Chúng tôi đã mời đến trường quay Thượng tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Hiển.
Trưởng khoa nghiệp vụ cơ bản Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và xin thượng tá cho biết là qua nghiên cứu và theo dõi của mình thì.
Đồng chí đánh giá như thế nào về thực trạng người nước ngoài gây án?
Tại lãnh thổ Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Vâng, thế thì qua nghiên cứu trong vòng 10 năm.
Thì chúng tôi thấy rằng là trong 10 năm gần đây.
Thì tình hình tội phạm do người nước ngoài thực hiện ở Việt Nam có chiều hướng gia tăng.
Tuy nhiên thì ở mỗi năm cái tỷ lệ tăng giảm nó có thể nó khác nhau.
Nhưng về cái xu hướng thì vẫn có cái chiều hướng gia tăng.
Vâng ạ, vậy thì cái thực trạng này thì rõ ràng là cũng gây ra những cái bất ổn.
Về tình hình an ninh trật tự và đe dọa tới an ninh quốc gia.
Vậy thì theo đồng chí là nguyên nhân là vì sao ạ?
Nguyên nhân thì có rất là nhiều nguyên nhân.
Trong đó có thể kể đến nguyên nhân là nước ta đang mở rộng phát triển nền kinh tế.
Cũng như là hợp tác quốc tế với các nước trong khu vực.
Cho nên người nước ngoài đến làm ăn sinh sống ở Việt Nam ngày càng gia tăng.
Có rất nhiều người đến làm ăn chân chính.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó cũng có những cái đối tượng là những cái người phạm tội ở nước ngoài.
Họ thâm nhập vào Việt Nam, mục đích của họ để thực hiện cái hành vi phạm tội.
Thế cho nên là những cái loại tội phạm đó có thể kể đến như là tội phạm về ma túy.
Họ đến họ buôn bán, sản xuất trái phép chất ma túy.
Hoặc là có những cái đối tượng.
Họ chủ động đến để tìm những cái nạn nhân để thực hiện những cái hành vi xâm hại tình dục trẻ em.
Khi mà chúng tôi nghiên cứu đối với loại tội phạm xâm hại tình dục trẻ em đấy.
Thì cũng có xuất hiện một số đối tượng là người gốc Phi hoặc một số đối tượng là người nước ngoài.
Đến họ lang thang ở những cái phố phường Hà Nội hoặc là thành phố Hồ Chí Minh.
Họ tìm, họ tiếp cận đến những cái trẻ em lang thang ở các cái khu phố đó.
Và họ thực hiện hành vi xâm hại trẻ em.
ngoài ra thì còn có những cái đối tượng là những cái đối tượng là những cái đối tượng là những cái đối tượng
Mà họ trong cái quá trình làm ăn sinh sống ở Việt Nam.
Thì họ thực hiện những hành vi như là lừa đảo, trộm cắp tài sản.
Và cá biệt thì có những đối tượng thực hiện những hành vi tội phạm như là cố ý gây thương tích và cả tội phạm giết người. Vâng.
Phải chăng là luật pháp về cái sự quản lý đối với những người nước ngoài ở Việt Nam vẫn còn có những cái lỗ hổng phải không ạ?
Về cơ bản thì chúng ta đã có rất là nhiều những cái văn bản pháp luật liên quan đến công tác quản lý người nước ngoài sinh sống, làm việc ở Việt Nam.
Thì cũng có những cái còn những cái khó khăn cũng như là những cái vướng mắc trong việc áp dụng thực thi các cái văn bản pháp luật đó.
Nhưng cái đó cũng là một phần.
Nhưng cái nguyên nhân chính sâu xa đấy thì là do chưa đồng bộ các cái hệ thống văn bản pháp luật.
Chưa có cái mối liên hệ sát sao giữa các cơ quan chức năng trong việc quản lý người nước ngoài làm ăn sinh sống ở Việt Nam.
Tức là sự phối hợp giữa các cái cơ quan đúng không ạ?
Ở bên cạnh cái việc.
Mà những cái người nước ngoài họ có chủ đích sẵn khi mà nhập cảnh vào Việt Nam để gây án.
Thì còn có những cái vụ việc là những cái người nước ngoài họ trong quá trình làm ăn sinh sống, học tập ở Việt Nam.
Thì cũng đã phát sinh ra những cái mâu thuẫn và xuất hiện những cái hành vi phạm tội.
Ví dụ như là hai vụ án ở gần đây.
Ngày 28 tháng 11 năm 2020.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng Trân In Trơn.
Sinh năm 1985, quốc tịch Hàn Quốc.
Giám đốc công ty Krita Việt Nam.
Đối tượng đã giết chết người bạn đồng hương.
Rồi giấu xác trong vali.
Bỏ trong căn nhà đối tượng thuê làm trụ sở công ty.
Ở khu dân cư Him Lam, phường Tân Hưng, quận 7.
Vì mâu thuẫn tiền bạc.
Trước đó, tháng 2 năm 2000.
Do mâu thuẫn cãi vã trong chia tiền.
Đối tượng Seo Chi Ping, người Trung Quốc.
Đã dùng dây xiết cổ bạn gái.
Cũng là người Trung Quốc.
Dã man hơn.
Hung thủ sau đó phân thi thể nạn nhân thành ba phần.
Bỏ vào túi ni lông, vali.
Rồi mang ra cầu Tuyên Sơn, thành phố Đà Nẵng để phi tang. Vâng, đây đều là hai vụ án mà người nước ngoài giết đồng hương của mình rất là dã.

Chuẩn bị tương đối là kỹ lưỡng. Chúng.

Và chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác.